Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đồng Nai, thời gian qua cơ quan này đã phối hợp cùng với các ngành chức năng.
Tiến hành kiểm tra khảo sát tình trạng giết mổ lậu trái phép trên địa bàn tỉnh.
Kết quả, toàn tỉnh Đồng Nai còn tồn tại gần 100 cơ sở giết mổ lợn trái phép.
Tập trung chủ yếu ở thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom và Thống Nhất.
Các lò giết mổ trái phép không bảo đảm an toàn thực phẩm, không qua kiểm dịch của cơ quan thú y.
Nhiều cơ sở nhận giết cả lợn đã chết, mắc bệnh.
Nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, ngành chức năng Đồng Nai tăng cường kiểm tra.
Phát hiện và xử phạt hàng chục lò mổ trái phép. Tỉnh cũng đẩy mạnh xây dựng cơ sở giết mổ tập trung.
Theo quy hoạch, đến năm 2020, toàn tỉnh có 35 cơ sở giết mổ tập trung vệ tinh, đến nay đã xây dựng được 27 cơ sở.